Đây là con trai tôi, nó mất khi đang làm việc.
Trước đây tôi từng làm nghề khai thác cát và rồi đến lượt con tôi cũng theo nghề này.
Tôi không biết có phải nó bị xô cát rơi vào người hay không.
Không biết có chuyện gì đã xảy ra với nó.
Không có số liệu thống kê chính thức về số người đã phải bỏ mạng vì nghề này.
Nhưng với mức lương khoảng 1.000 rupee, tương đương 15 đô la một ngày.
Cao hơn nhiều so với mức lương trung bình một ngày của người dân Ấn Độ là khoảng 270 rupee.
Thì rất nhiều người vẫn chấp nhận mạo hiểm để trở thành thợ săn cát.
Và tất nhiên, khi cát đã trở thành vàng, các cát tặc bắt đầu lộng hành.
Những ai cố gắng ngăn chặn chúng đều bị đánh đập, thậm chí là mất mạng.
Khi chúng tôi tìm cách ngăn chặn chúng khai thác cát ở bãi biển.
Bọn chúng đã chặn xe của chúng tôi lại và đánh đập chúng tôi.
tôi đã bị gãy răng và bị đánh đập
Và bị thương ở đầu, sau đó phải nhập viện.
Không bỏ cuộc, chị Sumaira Abudali đi khắp Ấn Độ để thu thập dữ liệu về việc khai thác cát bất hợp pháp.
Ở các sông ngòi và bãi biển, cũng như số tiền mà mafia cát kiếm được.
Việc khai thác cát bừa bãi đang gây ra những thảm họa về môi trường.
Những nông trại bị hủy hoại, lở đất và lũ lụt.
Nhiều bãi biển và dòng sông bị phá hủy, dẫn đến sự hủy diệt đối với hệ sinh thái của những nơi này.
Anh Rimahans Yadov đã đấu tranh với hoạt động khai thác cát trái phép 5 năm qua.
Cát tặc đã tấn công vào cánh đồng ven sông của gia đình anh và biến nó thành một khu mỏ.
Con sông này giờ không còn chảy qua cánh đồng của chúng tôi như trước nữa.
Hoạt động khai thác cát bừa bãi đã hoàn toàn làm thay đổi dòng chảy của nó.
Và khi mùa mưa tới, toàn bộ vùng này đã bị ngập lụt, cây cối hoa màu cũng bị nước cuốn trôi.
Vậy là Rajisman Yadav bất đắc dĩ phải bước vào cuộc chiến với mafia cát để bảo vệ ruộng đất của mình.
Và cũng chính vì cuộc sống của anh và gia đình anh.
Kết cục là cái gì đến cũng đã đến.
Bọn chúng bắt cóc tôi và đưa tôi đến một nơi hoang vu.
Chúng đánh đập tôi suốt 3 ngày và dọa giết tôi nếu tôi không dừng lại.
Rajit Manyadov đã kêu gọi những người cùng cảnh ngộ đứng lên chống lại các mafia cát.
Anh cũng đã nhờ đến sự giúp đỡ của chính quyền địa phương.
Nhưng cho tới giờ, đối với anh, đây vẫn là cuộc chiến đơn độc.
Nạn buôn lậu cát và khai thác cát bất hợp pháp không phải là vấn đề của riêng Ấn Độ.
Sự bùng nổ đô thị hóa toàn cầu đẩy nhu cầu sử dụng cát lên cao.

Hoạt động khai thác tràn lan dù có hủy hoại môi trường nhưng sẽ tiếp diễn vì lợi nhuận khổng lồ.
Khi nguồn cát sông kiệt quệ, hoạt động khai thác lậu lấn sang cả biển.
Ở khắp nơi trên thế giới, hàng ngàn tàu nạo vét hút hàng triệu tấn cát từ đáy biển hàng năm.

Ảnh hưởng nghiêm trọng được nhận thấy rõ ở Indonesia sau khi một số hòn, bãi thuộc quần đảo Rio của nước này bị xóa khỏi bản đồ.

Ngay cả ở giữa sa mạc cát như thành phố Dubai thì cơn khát cát vẫn cứ diễn ra.
Thậm chí thành phố sa mạc này còn phải nhập khẩu cát từ Australia.
Dubai không chỉ có một tòa nhà chọc trời, đó là chưa kể các hòn đảo nhân tạo.
Dự án đảo nhân tạo thế giới phải tạm dừng sau khi đã hút tới 321 triệu tấn cát.
Vấn đề là Dubai không đủ cát để xây dựng vì cát sa mạc ở đây dù rất nhiều nhưng lại quá tròn và trơn dưới tác động của gió nên không đủ độ kết dính.
Mặc dù thiếu cát nghiêm trọng, song Dubai vẫn không từ bỏ những dự án xây dựng đầy tham vọng của mình.
Thậm chí Dubai còn được gọi là công trường của những công trình kỳ vĩ nhất của thế giới hiện đại.
Chẳng hạn như dự án The World Island gồm 300 hòn đảo nhân tạo nhỏ tạo nên hình bản đồ thế giới.
Tòa nhà khách sạn Burj Al Arab cao hơn 1.000 mét hay công viên giải trí Dubai Land sẽ được xây dựng trên địa điểm rộng 2,77 tỷ m2.
Theo báo cáo của Tổ chức Chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc, Singapore là quốc gia nhập khẩu và sử dụng cát lớn nhất thế giới.
Vì nước này có chương trình lấn biển, mở rộng lãnh thổ.
Đáng nói là nhu cầu về cát tăng mỗi năm hơn 5%, chủ yếu do tình trạng đô thị hóa nhanh chóng.
Doanh thu bán cát hợp pháp toàn thế giới được ước tính lên đến 70 tỷ đô la Mỹ một năm.
Và có đến ít nhất 15 tỷ tấn cát lậu được bán với giá hàng tỷ đô la Mỹ.
Chính vì nguồn lợi khổng lồ này, các băng đảng tội phạm khai thác cát lậu liên tục sinh sôi.
Cuộc chiến cát vì thế là cuộc chiến vô cùng khốc liệt.